Ngày 16 tháng 3 tại tỉnh Vĩnh Phúc đã diễn ra hội nghị xin ý kiến xây dựng nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về quy chế hướng dẫn tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dự và chỉ đạo hội nghị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng khẳng định việc xây dựng quy chế hướng dẫn tổ chức và hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Trong thời điểm này là nhằm kịp thời cụ thể hóa những chủ trương chính sách của Đảng.
Về tổ chức và hoạt động của Hội đồng nhân dân như tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 của Đảng.
Đồng thời kế thừa và phát triển những quy định về tổ chức và hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Đã được thừa nhận trong quá trình tổ chức thực hiện các văn bản pháp luật về tổ chức và hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Vì vậy, từ những kinh nghiệm của các tỉnh và yêu cầu thực tiễn, đồng chí yêu cầu các đại biểu phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung trí tuệ để thảo luận, thống nhất được những nội dung cơ bản, xây dựng văn bản hướng dẫn thi hành luật thiết thực, hiệu quả.
Tất cả các ý kiến tham gia của các đại biểu sẽ được tiếp thu tổng hợp, báo cáo đầy đủ nghiêm túc với Ủy ban Thường vụ Quốc hội.